Sau một thời gian chống chọi với bệnh tật, giáo sư nhà giáo nhân dân Hà Văn Tấn.
Người được mệnh danh là Lê Quý Đôn của thế kỷ 20 đã qua đời vào tối qua 27 tháng 11 tại Hà Nội, hưởng thọ 82 tuổi.
Ông cùng với những người bạn nghiên cứu khác, các giáo sư Đinh Xuân Lâm, Phan Huy Lê, Trần Quốc Vượng.
Là niềm tự hào của khoa lịch sử, của Viện Khảo cổ học và cả ngành khoa học lịch sử Việt Nam nói chung.
Giáo sư, nhà giáo nhân dân Hà Văn Tấn sinh năm 1937 tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Một vùng đất giàu truyền thống hiếu học và khoa bảng.
Năm 1957, ở tuổi 20, ông đã tốt nghiệp Đại học Sư phạm và ở lại trường làm cán bộ môn lịch sử cổ đại Việt Nam.
Cũng từ đó, ông bắt đầu sự nghiệp không biết mệt mỏi, cống hiến cho sự nghiệp giảng dạy và nghiên cứu khoa học.
Năm 1960, khi mới 23 tuổi, giáo sư Hà Văn Tấn.
Đã hiệu đính dư địa chí của Nguyễn Trãi, viết bằng chữ Hán thế kỷ 15.
Trong suốt 50 năm nghiên cứu, ông đã công bố gần 300 bài báo.
nghiên cứu khoa học và là tác giả của 15 cuốn sách.
Với những đóng góp cho nền sử học Việt Nam hiện đại và ngành khảo cổ học.
Năm 1980, giáo sư Hà Văn Tấn được phong hàm giáo sư.
Được tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân năm 1997 và Giải thưởng Hồ Chí Minh năm 2000 cùng nhiều huân chương khác.
Nhiều thế hệ học trò và đồng nghiệp sẽ còn nhớ về giáo sư.
Hà Văn Tấn là một người thầy mẫu mực.
Một trong những cây đại thụ của nền sử học Việt Nam thời hiện đại.